Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, phiên họp thứ 29 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã chính thức bế mạc sau 2 ngày làm việc, cho ý kiến đối với các nội dung quan trọng.
Trong 2 ngày làm việc, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến đối với các nội dung quan trọng như xem xét, quyết định việc điều chỉnh chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2019, tổng kết kỳ họp thứ 6 và cho ý kiến bước đầu về việc chuẩn bị kỳ họp thứ 7 của Quốc hội.
Các nội dung đã được thảo luận dân chủ, công khai với những ý kiến tâm huyết của các đại biểu, tạo cơ sở để Ủy ban Thường vụ Quốc hội tham mưu cho Quốc hội trong việc ban hành các chính sách, dự án luật có lợi cho đời sống của người dân và sự phát triển của đất nước.
Đề nghị Tổng thư ký Quốc hội nghiên cứu tiếp thu đầy đủ ý kiến của Ủy ban Thường vụ Quốc hội để hoàn chỉnh cái báo cáo đánh giá kết quả kỳ họp thứ 6, chuẩn bị cho kỳ họp thứ 7.
Và đề nghị để gửi cho các cái đại biểu Quốc hội và các cơ quan.

Quốc hội đã cho ý kiến về việc thực hiện một số quy định của luật về chế độ chính sách đối với thành viên cơ quan Việt Nam ở nước ngoài.
Theo đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhất trí về báo cáo thẩm tra của Ủy ban Đối ngoại về một số chế độ được quy định, như chế độ đối với phu nhân, phu quân không thể đi theo thành viên cơ quan Việt Nam ở nước ngoài.
Do nguyên nhân các địa bàn vô cùng khó khăn, nhất là vấn đề an ninh, và một số gia đình thành viên đang gặp khó khăn không thể thu xếp đi cùng thành viên.
Các thành viên cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài được hưởng đầy đủ các quyền ưu đãi, miễn trừ, phù hợp với pháp luật.